Với thế mạnh truyền thống ở nhiều kỳ đại hội thể thao người khuyết tật Đông Nam Á, các kỳ thủ người khuyết tật Việt Nam đã thi đấu rất thành công, mang về 2 huy chương vàng, 3 huy chương bạc và 4 huy chương đồng cho đoàn thể thao người khuyết tật Việt Nam.
Trong đó, đáng chú ý nhất là nữ kỳ thủ Đoàn Thu Huyền giành được một huy chương vàng đồng đội và một huy chương bạc cá nhân ở nội dung cờ nhanh hạng thương tật B2 trên B.